Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp lãnh đạo đảng Nur Otan, đảng cầm quyền tại Kazakhstan.
Trân trọng gửi lời chào và lời thăm hỏi của lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam đến lãnh đạo Đảng Lu Otan.
Đặc biệt là tới Chủ tịch Đảng Nursultan Nazarbayev, hiện đang đảm nhiệm vị trí Tổng thống Cộng hòa Kazakhstan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Quan hệ giữa Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nuotan cầm quyền đang diễn ra tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội chúc Đảng Nuotan ngày càng nâng cao hơn nữa vị trí và vai trò trên chính trường quốc gia.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ to lớn.
Giúp đỡ quý báu mà các đảng chính trị và nhân dân Kazakhstan đã dành cho Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây cũng như trong công cuộc xây dựng phát triển hiện nay.
Khẳng định Kazakhstan luôn coi Việt Nam là người bạn gần gũi.
Lãnh đạo Đảng Nu Otan bày tỏ nhất trí cao với đề xuất của Chủ tịch Quốc hội.
Về việc tăng cường hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam với Đảng Nur Otan cũng như các đảng chính trị của Kazakhstan.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai đất nước ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước.